Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, chiều ngày 24 tháng 4, phiên tòa xét xử cha con ông Trần Quý Thanh, nguyên giám đốc công ty Tân Hiệp Phát, bước vào nghị án. Nói lời sau cùng, ông Thanh bày tỏ ân hận về những gì đã xảy ra, nói sẵn sàng chịu trách nhiệm trước pháp luật, đồng thời xin hội đồng.
Cho mình cùng hai con gái. Trước đó, Viện Kiểm sát đã đề nghị ông Trần Quý Thanh 9 đến 10 năm tù, Trần Uyên Phương 5 đến 6 năm tù, Trần Ngọc Bích 4 đến 5 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bào chữa cho các bị cáo, luật sư Trương Thị Minh Thơ cho rằng ông Trần Quý Thanh có nhiều tình tiết giảm nhẹ như thành khẩn khai báo, nhân thân tốt, có nhiều đóng góp, trên 70 tuổi, sức khỏe yếu.
Đối với bà Trần Uyên Phương, luật sư Thơ cho rằng bị cáo này bị lệ thuộc, không bàn bạc gì khi ông Trần Quý Thanh và các đối tác thỏa thuận.
Bản thân bà Phương cũng có nhiều thành tích xuất sắc trong lao động, sản xuất, học tập, được tặng nhiều bằng khen, giấy khen, đóng góp nhiều sức lực và tiền cho xã hội.
Còn đối với bị cáo Trần Ngọc Bích, luật sư Thơ cho rằng khi Bích được tại ngoại, phải gánh vác các trách nhiệm đối với công ty gấp 3 lần sức lực trí tuệ để lèo lái công ty.
Được tiếp tục đứng vững, sản xuất để lo cho hàng nghìn công nhân.
Sản phẩm làm ra nhiều năm liền, đã sản xuất ra nhiều nước, phát triển thương hiệu Việt ngang tầm với thế giới.
Nếu cả ba cha con đều bị phạt tù giam.
Doanh nghiệp có nguy cơ ảnh hưởng không nhỏ trong việc kinh doanh sản xuất.
Được nói lời sau cùng, ông Thanh nói lời cảm ơn các cơ quan tố tụng đã giải thích cho mình hiểu rõ được sai lầm của mình.
Ông Thanh nói mình trưởng thành từ cô nhi viện, đã trải qua nhiều thăng trầm trong cuộc sống và đã xây dựng thành công thương hiệu Việt có tầm.
Người này nói rằng phương châm sống của gia đình là sống để lao động cống hiến.
Vì vậy, dù đã ngoài 70 tuổi nhưng vẫn luôn lao động để đưa doanh nghiệp vươn tầm thế giới.
Bị cáo Thanh nói bản thân ông lao động suốt mấy chục năm qua với mong muốn đóng góp cho xã hội, tạo công ăn việc làm cho người lao động, làm các công việc xã hội.
Bị cáo Thanh nghẹn giọng nói, cảm ơn cơ quan tố tụng đã xác định rõ vụ án này không liên quan tới doanh nghiệp mình đang điều hành.
Đồng thời ông cũng gửi lời cảm ơn tới người vợ, dù đã ngoài 70 tuổi, bị tai biến nhưng vẫn phải làm việc, điều hành công ty.
Bị cáo Thanh bày tỏ mong muốn hội đồng xét xử sẽ xem xét, khoan dung cho bị cáo có cơ hội sớm.
Trở về công hiến.
Tương tự cha mình, bị cáo Trần Ngọc Bích cảm ơn các cơ quan tố tụng đã giải thích cho mình hiểu rõ được sai lầm của mình đã thực hiện.
Bị cáo cảm ơn nhà chức trách khi cho mình tại ngoại để có điều kiện thực thi các thỏa thuận với đối tác.
Bị cáo Bích nói mình sinh ra và lớn lên trong gia đình làm kinh tế nên được giáo dục theo phương châm sống là phải cho đi, cống hiến cho xã hội.
Bích nói bản thân hối tiếc về lỗi lầm mình gây ra.
Từ đó, bị cáo Bích xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho cha, chị gái và mình để sớm trở về cống hiến cho xã hội.
Người cuối cùng bước vào phần nói lời sau cùng, bị cáo Trần Uyên Phương nói mình hối tiếc về hành vi của mình.
Bà Phương nói 12 tháng qua là khoảng thời gian khó quên.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm 2020.
Ông Trần Quý Thanh và các ái nữ đã thực hiện 4 hành vi lạm dụng tín dụng, chiếm đoạt tài sản của 4 bị hại với tổng trị giá hơn 1.048 tỷ đồng.
Theo cơ quan tố tụng, việc cho vay là không có hợp đồng vay tiền, có cầm cố tài sản.
Các bị cáo buộc những doanh nghiệp cá nhân vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án, cổ phần trong dự án, bất động sản có giá trị thấp hơn rất nhiều so với giá trị thực tế.
Khi bên vay băn khoăn, lo lắng về việc này, các bị cáo đưa ra thông tin tạo niềm tin về uy tín, tiềm năng tài chính.
Ký các cam kết bán lại, tiền lãi vay hợp thức bằng biên nhận tiền đặt cọc, mua lại dự án bất động sản.
Hứa hẹn thanh toán đầy đủ số tiền gốc lãi sẽ trả lại tài sản.
Sau khi chủ tài sản, tức bên vay, làm thủ tục chuyển nhượng các tài sản cho Trần Uyên Phương.
Trần Ngọc Bích nhanh chóng làm thủ tục sang tên để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Nhà chức trách xác định hành vi trên của Bích là làm theo chỉ đạo của Trà.
Khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận.
Các bị can dùng thủ đoạn gian dối hoặc tạo ra các lý do để cố tình không trả, chiếm đoạt tài sản.
Trước đó trong phiên xét xử ngày 23 tháng 4, tòa đã cho các bên liên quan đối chất.
Các bên đã trình bày ý kiến trái ngược nhau, riêng ông Thanh vẫn giữ ý kiến không cho vay tiền mà làm mua bán đất.
Còn về phía bị hại lại khẳng định là đã vay tiền ông Thanh.
Là người đầu tiên trả lời xét hỏi, ông Trần Quý Thanh trình bày rằng.
Ông không xác lập giao dịch dân sự cho vay tiền với bốn người được xác định là bị hại.
Là các ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Văn Trung, Nguyễn Văn Đông và bà Đặng Thị Kim Oanh.
Trả lời hội đồng xét xử, ông Thanh nói khi ông Nguyễn Hoàng Phú, người môi giới.
Đưa ông Lâm Sơn Hoàng đến gặp ông Thành. Ông Hoàng có ý định vay tiền và vay với lãi 3%.
Ông Thanh nói nếu cần vay thì ra ngân hàng mà vay, ở đây ông Thanh chỉ mua bán chứ không cho vay.
Ông Thanh cho biết, trước khi ông Hoàng tới gặp ông Thanh qua môi giới.
Ông Thanh được biết ông Hoàng muốn bán 4 mảnh đất, ông Thanh quan tâm nên đồng ý tiếp ông Hoàng.
Ông Thanh khai tới đây, chủ tọa bất ngờ nói ông Thanh có muốn đối chất không?
Ông Thanh nhanh chóng đáp muốn và chủ tọa cho gọi ông Phú lên đối chất.
Theo đó, ông Phú khai, ông Phú được ông Hoàng cho biết đang cần tiền và muốn thế chấp 4 mảnh đất.
Theo đề nghị của ông Thành, ông Phú đưa ông Hoàng lên gặp ông Thành.
Sau đó ông Phú được biết ông Thanh cho ông Hoàng vay, ông Phú cũng đã nhận tiền môi giới.
Ông Phú trình bày thêm rằng.
Ông Hoàng nói với ông Phú là đã vay được tiền.
Còn ông Thanh nói đã mua được 4 miếng đất của ông Phú.
Ông Hoàng nói là vay, ông Thanh nói là mua bán, ông Phú trình bày tại tòa.
Ngoài ra ông Phú cũng khai, ông có nhận từ ông Hoàng 3 tỷ đồng là phí giới thiệu.
Chia làm hai đợt và đã tiêu xài cá nhân.
Chủ tọa tiếp tục cho ông Lâm Sơn Hoàng lên bục khai báo để đối chất.
Lúc này, ba ông Thanh, Phú và Hoàng cùng đứng trước hội đồng xét xử.
Trả lời hội đồng xét xử, ông Hoàng nói quan hệ giữa ông và ông Thanh là cho vay.
Thế chấp bằng 4 tài sản.
Theo ông Hoàng, ông Phú nói có quan hệ với ông Thanh.
Muốn vay để thế chấp bốn tài sản thông qua chuyển nhượng.
Ban đầu ông Hoàng muốn vay 100 tỷ đồng.
Nhưng khi biết ông Thanh lấy trước 3 tháng lãi 10 tỷ đồng.
Thì ông Hoàng thấy phần tiền của mình cần bị hụt.
Nên tăng vay từ 100 tỷ đồng lên thành 115 tỷ đồng.
Ông Phú cũng khai nhận quá trình bàn bạc vay mượn giữa ông và ông Thành không có văn bản.
Chỉ khi tiến hành vay mượn mới có thủ tục chuyển nhượng 4 miếng đất.
Đứng tên bà Trần Uyên Phương. Ông Hoàng vay.
Tỷ đồng, ký chuyển nhượng buổi sáng thì buổi chiều nhận tiền qua tài khoản.
Cả ông Thanh và ông Hoàng đều xác nhận số tiền 115 tỷ đồng theo cáo trạng là có.
Nhưng hai ông lý giải khác nhau.
Ông Thanh nói 115 tỷ đồng đó là tiền ông mua 4 miếng đất của ông Hoàng.
Trái lại, ông Hoàng nói 115 tỷ đồng đó là tiền ông vay của ông Thành.
Khi cả hai ông Thanh và ông Hoàng đang đôi co, bất ngờ chủ tọa hỏi.
Vì sao vay hay mua 115 tỷ đồng mà hợp đồng ghi có 28 tỷ đồng?
Trả lời hội đồng xét xử, ông Hoàng nói.
Do muốn đỡ tốn chi phí nên khai thấp lại.
Ông Thanh thì nói rằng do ông mua 4 miếng đất của ông Hoàng.
Nhưng sẵn sàng bán lại cho ông Hoàng khi ông Hoàng có tiền muốn mua lại.
Nên khai thấp để ông Hoàng đỡ chi phí.
Khi được hỏi về quyền sở hữu của 4 miếng đất.
Ông Hoàng nói, đất ông vẫn đang giữ.
Còn ông Thanh nói chủ quyền đứng tên con gái ông là bà Trần Uyên Phương.
Trước tòa, bà Phương nói rằng có nhận được thông tin ông Hoàng bán đất và cha bị cáo mua.
Bà Phương là người ký hợp đồng mua bán.
Nhưng không đến phòng công chứng.
Sau khi ký hợp đồng, bị cáo ủy quyền cho nhân viên thực hiện các công việc tiếp theo.
Đồng thời bà Phương cũng xác nhận là người đứng tên 4 miếng đất.
Biết 115 tỷ đồng mua đất của ông Hoàng là tiền của ông Trần Quý Thanh.
Những thông tin mới nhất về phiên tòa sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.